Thưa quý vị, hiện nay máy trò chơi bắn cá đã hiện diện ở nhiều nơi trên địa bàn của tỉnh Kiên Giang.
Và đang tràn về cả các vùng vùng sâu vùng xa.
Không chỉ dừng lại là một trò chơi giải trí thông thường mà các chủ game đã biến tướng.
Núp bóng dưới vỏ bọc qua trò chơi giải trí để thực hiện hành vi đánh bạc ăn tiền.
Và hiện nay thì game bắn cá đã mang lại nhiều hệ lụy cho những miền quê của tỉnh Kiên Giang.
Do ham chơi game bắn cá, có máu ăn thua, khiến cho các đối tượng này trở thành con nợ của chủ tiệm game.
Trong đó Nguyễn Duy Thanh, sinh năm 2000, trú tại xã Minh Thuận, huyện U Minh Thượng.
Là một game thủ nổi tiếng trong làng bắn cá ở xã Minh Thuận.
Đã nợ hai chủ tiệm game với hai lần bắn cá, số tiền là 16 triệu đồng.
Không có tiền, các đối tượng đi trộm cắp tài sản bán lấy tiền trả nợ.
Trước hành vi trên, ngoài việc công khai kiểm điểm trước dân đối với Thanh và các đối tượng khác.
Cơ quan chức năng huyện U Minh Thượng còn cảnh báo người dân nơi đây.
Về những tác hại khôn lường từ việc nghiện game bắn cá đang xâm nhập trong tầng lớp thanh thiếu niên.
Ở hồi đó tới giờ ở ấp này là không có gem, nhưng mà ngày hôm nay về ấp này tới 2-3 cây gem. Đấy.
Cho nên các cháu là còn nhỏ tuổi mà thấy những cái món lạ, cho nên là chơi game này kia nọ nó rất là có hại.
Chơi là chơi phần ăn tiền chứ không phải để giải trí.

Đây là một địa điểm game bắn cá trên địa bàn xã Minh Thuận.
Hàng ngày có rất nhiều người đến chơi, nhưng hầu hết các game thủ ở đây đều là các em ở độ tuổi cắp sách đến trường.
Hình thức chơi đơn giản nhưng lại kích thích máu hơn thua của những con bạc.
Vì thế, có rất nhiều trường hợp người chơi thua đến vài chục triệu đồng chỉ sau một đêm.
Để có tiền mua những thẻ xeng chơi game, các em đã không ngần ngại thực hiện những hành vi trái pháp luật.
Ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
Cái loại mà núp bóng.
Chơi giải trí.
Thì có hình thức đánh bạc.
Thì tiến hành bắt, xử lý và cấm hoạt động.
Qua đây thì tôi cũng thông báo với bà con là.
Cái loại này thì mình chơi mình không bao giờ ăn.
Tại vì người ta đã cài đặt sẵn rồi.
Người ta muốn cho mình ăn bao nhiêu cho, còn người ta ăn bao nhiêu ăn.
Núp dưới hình thức giải trí.
Game bắn cá lại biến tướng thành trò cờ bạc trá hình.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của nhiều người dân vùng nông thôn.
Để tránh xa những tệ nạn.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì trước hết bản thân mỗi người dân cần tỉnh táo.
Tránh xa trò chơi nguy hại này.
Không để mình trở thành nạn nhân của vòng xoáy đỏ đen.
Gây ra những hệ lụy khôn lường cho bản thân, gia đình và xã hội.